Tại huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam, vụ hè thu năm nay, người dân gieo xạ hơn 3.500 hectare.
Tuy nhiên, thời tiết nắng nóng và mực nước các hồ thủy lợi đều cạn kiệt khiến cho nhiều diện tích lúa bị khô hạn.
Mùa vụ năm nay, hàng trăm hộ dân có nguy cơ sẽ mất trắng.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Vụ hè thu năm nay, gia đình ông Nguyễn Đăng Tám gieo xạ 5 xào lúa.
Tuy đã làm đủ mọi cách để tìm nước cứu lúa, nhưng ông Tám đành bất lực đứng nhìn hơn 3 sào lúa chết đi từng ngày.
Nếu thời tiết tiếp tục nắng nóng và không có mưa, trong khoảng từ 10 đến 15 ngày nữa, diện tích lúa sẽ bị khô cháy. Tàu hiện nay là 5 sào ruộng, nhưng mà lúa như thế này là hết cho hiện bữa nay như lúa như thế này là hết cho 3 sào rưỡi, hơn 3 sào rưỡi rồi. Nếu mà hiện bữa nay mà sắp tới đây trời không mưa coi như là vũ sổ mất trắng luôn này. Có cái đập như Phú Ninh nó hoặc ở trên Di Lộc thỏa xuống cho xí thì còn cứu vãn được, chứ nếu mà không có trời không mưa mà có cái đập nó không nhảy ra thì.
Trên địa bàn xã Duy Sơn có hồ thủy lợi Phú Lộc và hồ 3/2, đảm trách tưới cho hơn 447 hectare lúa.
Tuy nhiên, hiện hai hồ chứa này đã cạn kiệt khiến hơn 50% hecta lúa của hàng trăm hộ dân bị khô cháy.
Không chỉ thiếu nước tưới, hiện nay nhiều diện tích của một số xã ở hạ du sông Thu Bồn của huyện Duy Xuyên đã bắt đầu bị nhiễm mặn.
Trong khi đó, nhiều hồ đập đều ở dưới mực nước chết, khiến hạn hán, nhiễm mặn thêm trầm trọng.
Huyện thì cũng đang triển khai một số rất nhiều cái công trình để chống hạn, dựng máy bơm, đóng giếng, tức là rất nhiều.

đồng thời giữ nguyên liệu giữ nguyên liệu giữ nguyên liệu giữ nguyên liệu giữ nguyên liệu giữ nguyên liệu giữ nguyên liệu giữ nguyên liệu giữ nguyên liệu giữ nguyên liệu
Đồng thời phối hợp chặt chẽ với các nhà máy thủy điện và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thủy lợi Quảng Nam hỗ trợ thêm nguồn nước để chống hạn cứu lúa hè thu.